Tại nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã tiếp đồng chí Homero Acosta Alvarez, Ủy viên Trung ương Đảng, đại biểu chính quyền nhân dân, thư ký Hội đồng Nhà nước Cuba.
Vui mừng chào đón đồng chí Homero Acosta Alvarez cùng đoàn đại biểu cấp cao Cuba sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng nhấn mạnh, Việt Nam luôn tự hào vì Cuba.
Và vui mừng trước những thành tựu mà Cuba đã đạt được.
Chúc mừng Cuba đã tổ chức bầu cử thành công, tổ chức trưng cầu ý dân về bản hiến pháp mới và đã thông qua bản hiến pháp mới.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã chia sẻ cùng đồng chí Homero Acosta Alvarez.
Nhiều vấn đề liên quan tới tổ chức bộ máy nhà nước nói chung và của Quốc hội nói riêng.
Vai trò lãnh đạo của Đảng và nhiều nội dung khác mà đoàn Cuba quan tâm.